Tại Bạc Liêu đã xảy ra một số vụ bắt cóc trẻ em.
Ngay hôm qua, ngày 19 tháng 3, một số người dân ở thành phố Bạc Liêu cho biết.
Trên địa bàn vừa xuất hiện hai đối tượng có hành vi thực hiện âm mưu bắt cóc bé gái khoảng hơn 7 tháng tuổi nhưng không thành.
Tiếp xúc với phóng viên, chị Ông Kim Trí, trú tại số 32 khóm 7 phường 1 thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu cho biết.
Vào khoảng 14 h ngày 17 tháng 3, trong lúc chị đang giữ bé Lê Nhật Vi, 7 tháng tuổi.
Con gái chị Lê Thị Nhẫn là hàng xóm của chị Trí thì có hai đối tượng là nữ khoảng 30 và 20 tuổi.
Đeo khẩu trang che kín mặt và mang kính đen chạy xe gắn máy màu trắng.
Đến bắt chuyện với chị và tự xưng là đồng nghiệp của chị Nhẫn và nài nỉ chị Trí cho bồng bé Vi đến công ty chơi.
Tuy nhiên chị Trí nghi ngờ nên đã điện thoại cho mẹ bé Vi thì hai đối tượng nữ này vội vàng lên xe phóng đi.
Thì một người phụ nữ cũng mặc đồ cũng đàng hoàng mà ấy tế nhị lắm.
Cũng ấy cái phủ cái miếng mà gì đó chàng ấy cũng ấy bịt mặt gì bịt khẩu trang đeo cái kiếng.
Chị Lê Thị Nhẫn hoang mang cho biết do hai vợ chồng đều phải đi làm nên gửi con cho chị Trí trông giữ.
Hai nhà cách nhau khoảng hơn 20 mét.
Khi chị Trí điện thoại hỏi có người ở cơ quan đến đón bé chơi.
Thì chị xác nhận là không có ai ở cơ quan đến đón bé Vi.
Mặc dù hành vi bắt cóc bé Nhật Vi của các đối tượng không thành.
Nhưng sự việc đã khiến cho chị Nhẫn không khỏi bàng hoàng lo lắng.
Qua lúc cỡ 1 giờ rưỡi thì em mới đi làm, em giao bé cho cái chị giữ. Rồi cái cỡ khoảng 2 giờ á, rồi cái chị.
Mới điện vô hỏi em á là hồi nãy trong công ty á.
Là có người là xin bồng vô trong công ty chơi, bồng bé vô công ty chơi.
Nhưng mà cái em mới nói hỏi có không, em mới nói là không có.
Rồi em mới giật mình nó chết rồi.
Cái này coi như coi chừng là bị lừa gạt.
Thì cái em mới điện về á là dặn cái chế giữ là người lạ lại.
Là không cho bồng.
Thời gian gần đây, tình trạng bắt cóc trẻ em không chỉ xảy ra ở nông thôn vắng người.
Hay ở các trường học, mà táo tận hơn, các đối tượng còn đến tận nhà để bắt cóc trẻ em.
Thủ đoạn của các đối tượng phạm tội ngày càng manh động và liều lĩnh.
Mặc dù các cơ quan chức năng đã bắt giữ, khởi tố nhiều đối tượng liên quan.
Song tình trạng này vẫn tái diễn.
Các bậc phụ huynh ở Bạc Liêu cần đề cao cảnh giác trước những thủ đoạn của bọn bắt cóc trẻ em.